Tại Văn phòng Chính phủ đã diễn ra hội nghị triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự và phát biểu tại hội nghị có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Hội nghị được truyền hình trực tuyến tại các tỉnh thành trong cả nước.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu một số vấn đề lớn là nguyên nhân.
Hệ quả của những gì đạt được hôm nay cũng như năm 2020 và xa hơn.
Theo đó, những thành quả kinh tế xã hội có được trong năm 2019 đã chứng minh rằng.
Với ý chí, nỗ lực, tinh thần đoàn kết cùng với quyết tâm lớn.
Trong đó có những mục tiêu tưởng chừng như rất khó đạt được cùng lúc.
Thường là có sự đánh đổi trong tiến trình phát triển.
Năm 2018, quy mô kinh tế Việt Nam đạt gần 250 tỷ đô la Mỹ.
Lớn gấp 9,3 lần so với thời điểm bắt đầu đổi mới năm một nghìn chín trăm.
Gần 1,3 lần so với năm 2009.
Tuy nhiên, nếu như năm 2016 chỉ tăng trưởng 6,7.
Thì năm 2019 đạt tăng trưởng lên đến bảy.
Đưa quy mô nền kinh tế năm 2019 đạt hơn 262 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2019, chúng ta không chỉ đạt được tăng trưởng nhanh hàng đầu khu vực cũng như trên thế giới.
Mà còn duy trì được nền tảng kinh tế vĩ mô ổn định.
Lạm phát chỉ 2,79%, mặt bằng lãi suất và tỷ giá luôn duy trì ổn định.
Trong bối cảnh các thị trường tài chính toàn cầu đầy biến động.
Cán cân ngân sách tính đến 23 tháng 12 là thặng dư tổng số cân đối 1,469 triệu tỷ đồng.
Tổng chi cân đối 3,1316 tỷ đồng, nợ công giảm hơn 64% vài năm trước để về còn khoảng 56% GDP.
Thu ngân sách vượt trên 8% dự toán Quốc hội giao, quy mô xuất nhập khẩu hơn 517 tỷ đô la.
Cán cân thương mại hàng hóa đạt thặng dư kỷ lục gần 10 tỷ đô la.
Và đã thặng dư 4 năm liên tiếp, dự trữ ngoại hối gần 80 tỷ đô la, vân vân.
Những con số mà 10 năm trước chúng ta không thể hình dung được.
Thủ tướng cũng chỉ ra không phải lúc nào cũng đánh đổi giữa số lượng và chất lượng tăng trưởng.
Giữa tăng trưởng cao và tăng trưởng bền vững.
Các mô hình tăng trưởng trước đây cho thấy để đạt được mục tiêu tăng trưởng nhanh.
Chất lượng tăng trưởng thường bị giảm sút.
Tại hội nghị, Thủ tướng mong muốn được nghe ý kiến của nhiều ngành, nhiều địa phương.
Trong đó tập trung đi thẳng vào những thành quả nổi bật và những vấn đề khó khăn, vướng mắc.
Những vấn đề có tính chất liên ngành, liên vùng, tăng cường phối hợp làm sao.
Để phát huy được tiềm năng, lợi thế, nâng cao được hiệu quả trong phân bổ và sử dụng nguồn lực.
Làm rõ những mô hình tốt, cách làm hay, tập trung bàn về cách làm, phương pháp chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Làm sao tạo được chuyển biến rõ nét, hiệu quả trong thực hiện những nhiệm vụ giải pháp đề ra cho năm 2020.
Thủ tướng đề nghị thảo luận kỹ, cho ý kiến về phương châm hành động của năm 2020.
Qua đó xác định những trọng tâm cho chỉ đạo điều hành như tại nội dung dự thảo các nghị quyết cho năm 2020 sẽ được trình bày.
Trong đó tập trung vào 9 nhóm vấn đề lớn mang tính gợi mở.